Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 thực sự là cú sốc đối với ngành du lịch Việt Nam trong những tháng đầu năm 2020.
Với ước tính thiệt hại lên tới khoảng 7 tỷ đô la Mỹ và khiến các hoạt động du lịch gần như tê liệt.
Tuy nhiên, hiện Việt Nam đang kiểm soát dịch bệnh khá tốt, đủ cơ sở để kỳ vọng người dân sẽ sớm quay trở lại nhịp sống bình thường.
Vì vậy, để du lịch Việt Nam có thể nhanh chóng khôi phục lại hoạt động sau đại dịch.
Thì ngay lúc này chúng ta cần có các chiến lược và kế hoạch cụ thể.
Dưới tác động của đại dịch COVID-19, ngành du lịch Việt Nam trong 3 tháng đầu năm đã phải chịu ảnh hưởng nghiêm trọng.
Riêng trong tháng 3, lượng khách quốc tế giảm đến 68% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đưa tổng lượt khách trong quý I đạt 3,7 triệu, giảm hơn 18% so với năm 2019.
Đặc biệt, sự sụt giảm diễn ra tại hầu hết các thị trường khách.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, trong tháng 3, du khách đến từ châu Á đạt 2,67 triệu lượt, giảm hơn 21%.
Thị trường lớn thứ hai là châu Âu sụt giảm hơn 3,1 với 664 lượt khách.
Thị trường châu Mỹ, chủ yếu là Mỹ, sụt giảm hơn 20%, đạt 234.000 lượt so với cùng kỳ năm 2019.
Dịch Covid xảy ra thì lượng khách sụt giảm rất là mạnh. Tháng 2 chúng ta chỉ đón được có 1,7 triệu và tháng 3 chỉ còn 450.000 lượt khách. Tháng 4 thì hầu như không còn. Khoảng 70% các doanh nghiệp cho rằng là bị sụt giảm trên 70% doanh thu cũng như lợi nhuận.
Các hãng lữ hành thì đến 95, 96% là phải dừng hoạt động.
Cũng phải tầm cỡ 90% các khách sạn cũng phải dừng hoạt động.
Với Ninh Bình, địa phương đăng ký tổ chức năm du lịch quốc gia.
Khi chưa kịp tăng tốc để tận dụng cơ hội phát triển du lịch.
Thì do dịch bệnh, quý I năm 2020, lượng khách du lịch đến Ninh Bình đã sụt giảm mạnh.
Chỉ đón được 1,2 triệu lượt khách.
Đạt 35,43%. Doanh thu ước đạt 687,317 triệu đồng, bằng 49,91% so với cùng kỳ năm ngoái.
Doanh thu trong 3 tháng mùa lễ hội của chúng tôi chiếm đến 70.
Và vì vậy, đối với dịch bệnh này thì coi như doanh thu của chúng tôi trong năm nay.
Có thể nói rằng là nó sụt giảm đến 90%.
Sau khi mà công bố dịch thì ở Ninh Bình cái lượng khách đã giảm.
Theo thống kê chúng tôi nó đã giảm khoảng 20 70%.
Đến 80%. Lượng khách trung bình đạt.
Vào khoảng tầm 25, ngày nào cao là khoảng 30% so với cùng kỳ năm trước.
Và đặc biệt là cái cơ sở lưu trú hiện nay là có những cơ sở lưu trú đã phải đóng cửa.
Mà cho nhân viên nghỉ luân phiên.
Nhiều cơ sở lưu trú lớn thì chỉ đạt mức công suất buồng khoảng tầm 30 đến 40%.
Có thể nói, các doanh nghiệp lữ hành, vận chuyển, lưu trú tại Ninh Bình.
đang trong giai đoạn khó khăn chưa từng có.
Thiệt hại về kinh tế là rất lớn.
Song ưu tiên hàng đầu của địa phương vẫn là đẩy lùi dịch bệnh.
Đồng thời lên các phương án dự phòng nhằm phục hồi và giữ vững thương hiệu du lịch Ninh Bình.
Trong năm du lịch quốc gia.
Với những con số vừa rồi, có thể thấy ngành du lịch Việt Nam đang phải chịu thiệt hại rất nặng nề.
Nhiều chuyên gia ví von rằng dịch Covid giống như đại chiến thế giới lần thứ ba.
Nhưng có điều lần này là các nước cùng trên một chiến tuyến.
Và với Việt Nam, dù đứng trước khó khăn như thế nào.
Thì chúng ta cũng rất lạc quan khi các doanh nghiệp dành thời gian cơ cấu lại tổ chức.
Nghiên cứu lại thị trường.
Và hiện nay với những.
Tín hiệu tích cực trong việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Thì ngay lập tức Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tổng cục Du lịch.
Cũng như các doanh nghiệp đã sẵn sàng lên các kịch bản phương án.
Để đưa du lịch Việt Nam quay trở lại, vượt qua khó khăn.
Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tổng cục Du lịch.
Đã có những phương án đầu tiên phục hồi du lịch.
Cũng như một số giải pháp bổ sung để hỗ trợ sau đại dịch.
bộ văn hóa thể thao và du lịch tổng cục du lịch chúng tôi đặc biệt chúng tôi
Đang đề xuất một cái chương trình kích cầu du lịch.
Cái chương trình này chúng tôi lấy tên là Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Và chúng tôi kêu gọi và sự tham gia của tất cả các bên.
Và cái chương trình này chúng tôi dự kiến là sẽ phát động bắt đầu từ tháng 6.
Tức là tháng 5 chúng ta chuẩn bị và tháng sau chúng ta bắt đầu cho đến hết năm.
Như vậy, phương án du lịch nội địa đang được Tổng cục Du lịch và các doanh nghiệp lữ hành hướng đến.
Và hiện nay, trên khắp mạng xã hội cũng đang lan truyền thông điệp.
Bạn từng giúp đất nước bằng việc ở nhà, giờ hãy giúp bằng việc đi khắp Việt Nam.
Không đi nước ngoài khi biết đồng bào còn đang chật vật.
Hiện nay chúng tôi xác định là những cái tour lớn thì du khách có thể e ngại.
Về cái việc đảm bảo về cái phòng chống dịch bệnh, sợ lây lan trong cộng đồng.
Thì các cái tour nhỏ, các nhóm nhỏ đi theo xe cá nhân.
Thì là những xu hướng mà có thể là chúng ta có thể khai thác được.
Để bù đắp cho những lượng khách mà thiếu hụt tại các khu điểm du lịch và các cơ sở dịch vụ.
Với thị trường khách quốc tế, ngay từ bây giờ, du lịch Việt Nam cũng đã có những bước chuẩn bị.
Như đẩy mạnh các hoạt động truyền thông, tập trung phát động chương trình.
Việt Nam điểm đến an toàn hấp dẫn, đồng thời công bố các gói sản phẩm.
Dịch vụ ưu đãi, nhất là với các thị trường đã hết dịch. Chúng tôi nghĩ là sau khi dịch được khống chế và những thị trường có những tín hiệu tích cực ở thị trường quốc tế thì chúng ta phải thực hiện những cái truyền thông. Và sau đấy thì chúng tôi cũng luôn luôn cùng đồng hành.
Với hàng không, khôi phục lại các đường bay quốc tế nếu mà tình hình tích cực. Và mới đây, Hội đồng Tư vấn Du lịch đã đề xuất chính phủ xem xét một chính sách tạo điều kiện.
Và bảo lãnh tín dụng thông qua hệ thống ngân hàng với giá trị lên đến 150 tỷ đồng.
Nhằm giúp các doanh nghiệp du lịch và lữ hành trong bối cảnh dịch covid mười chín.
Hy vọng với những giải pháp trên, du lịch Việt Nam sẽ nhanh chóng phục hồi trở lại.
Và tiếp tục là điểm đến an toàn hấp dẫn trong mắt du khách quốc tế.